Những ngày qua, nhờ vào sự vào cuộc tích cực của các cơ quan chức năng đã góp phần từng bước giải quyết khó khăn cho người chăn nuôi lợn trên cả nước.
Những ngày gần đây thì giá lợn hơi đã có dấu hiệu tăng nhẹ trở lại, nhưng vấn đề cung cầu và định hướng phát triển trong thời gian tới cũng là câu chuyện cần được nói đến ngay lúc này.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Bắc Kạn.
Vào thời kỳ lợn hơi được giá, mỗi lứa anh Hoàng Hữu Dâng ở xã Thanh Vận, huyện Chợ Mới, tỉnh Bắc Kạn nuôi vài chục con lợn.
Tuy nhiên hiện nay anh chỉ còn nuôi vài con, một phần chuồng trại anh bỏ không do lo ngại về giá bán có thể chưa tăng trong thời gian tới.
Sau giai đoạn giá lợn hơi lao dốc với mức thấp kỷ lục, điều dễ nhận thấy là quy mô và số lượng đàn lợn ở Bắc Kạn giảm nhanh chóng.
Đến đầu tháng 4, tổng đàn lợn toàn tỉnh khoảng 196 con, đã giảm hơn 15 con so với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.
Ở thời điểm này, hình ảnh những chuồng lợn trống không ngày càng xuất hiện nhiều hơn.
Tại huyện Chợ Đồn, từ trước thời điểm lợn hơi mất giá, chính quyền cũng đã có văn bản khuyến cáo việc phát triển đàn lợn cần căn cứ vào nhu cầu thực tế của thị trường.
Nhưng người dân cũng khó biết căn cứ vào đâu hay có tài liệu nào để tham khảo khi chăn nuôi.
Đối với cái thời gian vừa qua thì đàn lợn trên địa bàn của huyện cũng như cả tỉnh cũng như là cả nước là rớt giá rất trầm trọng.
Thì chúng tôi cũng xác định được vấn đề này, thì trong quá trình chỉ đạo thì chúng tôi cũng đã chỉ đạo các xã, thị trấn, chỉ đạo đến nông dân khi tham gia phát triển chăn nuôi lợn phải tính đầu giá hết sức kỹ lưỡng.
Và vấn đề này Ủy ban huyện chúng tôi cũng đã có chỉ đạo.
Cho nên trong thời gian qua, vấn đề đả lợn mất giá trên địa bàn Chợ Đồn của chúng tôi thì cũng có.
Tuy nhiên là cũng ở mức độ cũng theo đánh giá của cá nhân tôi thì cũng chưa.
Hại nặng lắm so với các địa bàn địa phương khác.
Vì cũng đã có cái định hướng trước cho nên cũng giảm bớt được cái phần nào thiệt hại lớn cho người nông dân.
Loại bỏ các yếu tố ảnh hưởng khách quan từ nhu cầu thị trường trong nước cũng như quốc tế.
Câu chuyện nông sản, vật nuôi mất giá cũng cần được nhìn nhận từ chính nội tại của nền sản xuất ở địa phương.
Và một trong những câu chuyện cần nói đến là quy mô sản xuất nhỏ lẻ nên chưa thể hình thành các sản phẩm hàng hóa với số lượng lớn đủ mạnh để có thể tác động đến giá bán.
Trong đó, câu chuyện về con lợn thời gian qua là một minh chứng cụ thể nhất. Ngành cũng đã có cái định hướng khuyến cáo tới bà con thì tránh phát triển nóng cái quy mô đàn vật nuôi. Trong thời gian tới thì ngành cũng đã tham mưu cho tỉnh là phát triển các cái mô hình chăn nuôi theo hướng trang trại, gia trại phù hợp với năng lực của những cái hộ gia đình, những cái nhóm hộ gia đình có khả năng phát triển đàn vật nuôi.
Trên cơ sở đó thì sẽ hỗ trợ về nguồn vật tư, nguồn giống đảm bảo được cái quy định tiêu chuẩn về mặt chăn nuôi thú y.
Đồng thời thông qua các cái tổ hợp tác, các cái trang trại, gia trại, chúng ta có những cái hợp đồng, có những cái ký kết để bao tiêu sản phẩm.
Với thực trạng như hiện nay, không chỉ riêng ở Bắc Kạn, câu chuyện giải cứu lợn, giải cứu dưa hấu và nhiều loại nông sản khác có thể còn xuất hiện thêm nhiều lần nữa.
Từ thực tế đó, người chăn nuôi rất cần những định.
Cụ thể, rõ ràng về đầu ra, chứ không chỉ là những khuyến cáo chung chung.